Mặc dù còn hơn 4 tháng nữa mới đến hết năm 2018, thế nhưng thời điểm hiện tại, tổng nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào tỉnh Đồng Nai là hơn 1,14 tỷ đô la Mỹ, đạt 114%, vượt kế hoạch cả năm 2018.
Cụ thể, năm 2018, Đồng Nai đặt ra mục tiêu thu hút FDI là 1 tỷ đô la Mỹ, nhưng từ đầu năm 2018 đến nay đã có 73 dự án FDI được cấp phép mới, đầu tư vào các khu công nghiệp với tổng số vốn hơn 551 triệu đô la Mỹ và có 64 dự án điều chỉnh tăng vốn với số vốn tăng 595 triệu đô la Mỹ.
Dẫn đầu các quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Đồng Nai trong những tháng đầu năm 2018 là Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan, Trung Quốc, Đức.
Như vậy, tính đến giữa tháng 8 năm 2018, Đồng Nai đã thu hút khoảng hơn 1.330 dự án đầu tư nước ngoài đến từ 45 quốc gia vùng lãnh thổ với tổng số vốn đăng ký gần 28 tỷ đô la Mỹ. Các dự án thu hút phần lớn đầu tư vào lĩnh vực sản xuất công nghiệp.